Đi vào hoạt động từ cuối tháng 6 năm 2016, hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế được kỳ vọng là sẽ mang lại nhiều lợi ích cho phía cơ quan bảo hiểm trong việc quản lý người dân đi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai vẫn còn một số vướng mắc. Khảo sát của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Điện Biên và thành phố Hà Nội.
Thống kê cho thấy, hàng ngày có khoảng hơn 200 người có thẻ bảo hiểm y tế đến khám chữa bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Mặc dù 100% các cơ sở dữ liệu đã liên thông cập nhật, đẩy được dữ liệu lên hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế, thế nhưng bên cạnh đó vẫn còn những vướng mắc.
Bảo hiểm xã hội thì chưa được thuận lợi liên tục do cái đường truyền đôi khi chưa được ổn định. Thì khi mà cơ sở khám chữa bệnh đưa cái danh mục chung dùng chung được áp dụng áp phần mềm và phải đưa vào làm nhiều lần, có nhiều danh mục trùng lặp vì các cái bộ mã danh mục dùng chung thì được Bộ Y tế công bố theo từng đợt, mỗi đợt thì được một số danh mục.
Thế nên là chưa đưa được vào cái bộ danh mục dùng chung và để cái triển khai hệ thống giám định, hệ thống thông tin giám định bảo hiểm ấy, thì vì là chưa có, thế nên là bây giờ là cũng chưa thanh toán được.
Tại Hà Nội, từ khi hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế đi vào hoạt động, người dân cũng rất hài lòng về những lợi ích do hệ thống mang lại.
Chúng tôi đi thì trước đây thấy nó phiền hà, nó nhiều thủ tục lắm, nhưng bây giờ đã được rút ngắn.
Cái thời gian để chờ đợi và được khám chữa bệnh, như tôi là người vẫn đi khám định kỳ thường xuyên, tôi thấy đến nay đã giảm được 50%.
Trước kia tôi đi khám là phải hết cả một ngày, nhưng bây giờ trong phạm vi một buổi sáng là tôi đã hoàn thành khám tổng thể toàn bộ sức khỏe đối với cá nhân mình.
Tuy nhiên, đó cũng chưa phải là tất cả.
Vừa qua thì tôi cũng tham gia đi khám một vài lần trong bảo hiểm y tế, nhưng về cái thuốc men chúng tôi thì đã đảm bảo chữa bệnh theo đúng bệnh, đúng cái nội dung.
Nhưng là về cái thuốc men này thì trong bảo hiểm y tế nói chung chúng ta cái chất lượng thuốc vẫn chưa tốt.
Thì trong cái quá trình ứng dụng thì đây là một cái quá trình mà phải nói rằng là cái hệ thống.
Viết phần mềm này thì tôi thấy rằng cũng rất là khó khăn và phức tạp.
Bởi vì đối với Hà Nội hiện nay chúng tôi mã hóa dùng chung với các bệnh viện.
Nếu tổng hợp lại thì nó khoảng trên 300.000 cái dịch vụ kỹ thuật.
Và thuốc cũng phải gần 200.000 loại thuốc.
Tức là các bệnh viện phải cộng vào.
Thì như vậy là một khối lượng nó rất là lớn.
Thế và mỗi một dịch vụ kỹ thuật thì đều có cái quy trình chuyên môn.
Để thực hiện cái này.
Thế và mỗi một dịch vụ kỹ thuật thì lại được có mỗi một cái giá khác nhau.
Thế cho nên là một cái khối lượng mà tôi nghĩ rằng là cũng rất là lớn trong cái vấn đề này.
Hiện vẫn còn 66 trạm y tế tại một số tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Do chưa có điện lưới, cơ sở trang thiết bị y tế còn lạc hậu.
Nên chưa kết nối được với hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Để hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế hoạt động thông suốt.
Bảo đảm tính minh bạch trong quản lý.
Thì rất cần sự nỗ lực hơn nữa của ngành bảo hiểm.
Cũng như sự vào cuộc quyết liệt của các cấp các ngành.